các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Từ trước, thì mới đây lãnh đạo xã Dân Tiến, Thái Nguyên đã lý giải xung quanh về vấn đề này. Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Cụ thể, trước khi Lê Văn Hữu sinh năm 1981 dùng súng bắn chết hàng xóm.
Chính quyền xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên đã nhận được tin báo của người dân.
Về nghi vấn Hữu tàng trữ súng.
Tuy nhiên, nhiều lần công an xã tới tuyên truyền vận động Lê Văn Hữu.
Nếu có súng thì giao nộp, nhưng kẻ này không thực hiện.
Dư luận cho rằng nếu công an địa phương tịch thu súng ngay từ đầu.
Thì vụ án đau lòng đã không xảy ra.
Vào sáng 18 tháng 2, trả lời phóng viên, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Dân Tiến cho biết.
Thông tin Hữu tàng trữ súng là do quần chúng nhân dân báo.
Hình như đối tượng có súng, chứ không ai nhìn thấy.
Chính quyền cũng không biết chính xác thông tin.
Chúng tôi có nhìn thấy và biết chính xác người ta tàng trữ vũ khí đâu.
Như thế thì làm sao mà vào nhà anh ta khám xét được?
Nếu nhìn thấy nhà anh ta có súng thì mới báo cáo cơ quan chức năng và khám xét thu giữ.
Chỉ nghe thông tin mà vào nhà người ta khám xét.
Nếu không có thì làm thế nào, lãnh đạo xã Dân Tiến nói.
Theo vị này, hàng năm xã vẫn có kế hoạch tuyên truyền vận động.
Người dân giao nộp vũ khí.
Năm 2021, địa phương thu giữ 6 bảy khẩu súng của người dân.
Còn theo lãnh đạo công an huyện Võ Nhai, khẩu súng mà Hữu dùng để gây án là loại quân dụng.
Cơ quan chức năng đang điều tra nguồn gốc của khẩu súng này.
Nghi phạm Lê Văn Hữu chưa từng được đào tạo về súng.
Cũng chưa tham gia nghĩa vụ quân sự hay dân quân tự vệ.
Lãnh đạo công an huyện Võ Nhai cũng phủ nhận thông tin công an địa phương.
Làm ngơ trước đơn trình báo của bị hại.
Sau khi nhận được đơn về việc hai gia đình có mâu thuẫn.
Công an xã Dân Tiến đã tiếp nhận xác minh, giải quyết.
Tuy nhiên, đang trong quá trình xác minh giải quyết thì xảy ra vụ việc.
Chứ không phải là công an làm ngơ, vị này khẳng định.
Như đã đưa tin trước đó, vào khoảng 9 giờ 50 phút ngày 15 tháng 2.
Vợ chồng ông Lê Văn Tê, trú tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai, tỉnh Thái Nguyên.
Đang xây tường rào cho gia đình thì bị Lê Văn Hữu, sinh năm 1981 bắn.
Trong vụ nổ súng, ông Lê Văn Tê được xác định.
Là tử vong tại chỗ, nghi phạm cũng tự sát ngay sau đó và không qua khỏi.
Nạn nhân trong vụ việc còn sống sót đến hiện tại là bà Phạm Thị Đê.
Sinh năm 1971, là vợ của ông Tê.
Sau khi phẫu thuật, bà đê vẫn phải thở bằng máy.
Chờ hết thuốc gây mê mới có thể tiên lượng được tình trạng sức khỏe chính xác.
Theo lời bác sĩ, bà Đê bị bắn vào thái dương, viên đạn xuyên qua hộp sọ và găm vào não.
Liên quan đến mâu thuẫn giữa hai bên gia đình.
Vị lãnh đạo công an huyện Võ Nhai cho biết.
Nguyên nhân vụ việc ban đầu được xác định là do một người con trai của ông Lê Văn Tê.
Sinh năm 1971, trú tại xã Dân Tiến, huyện Võ Nhai.
Có vay nợ tiền của nghi phạm Lê Văn Hữu sinh năm 1981, cùng trú xã Dân Tiến.
Trong quá trình vay nợ và trả nợ, giữa hai bên đã xảy ra mâu thuẫn xích mích.
Gia đình ông Tê đã gửi đơn cầu cứu đến công an xã Dân Tiến.
Vì bị Hữu đe dọa trước khi vụ án mạng xảy ra ít ngày.
Nhận tin báo, công an xã Dân Tiến đã báo cáo công an huyện Võ Nhai.
Và đang xác minh giải quyết theo thẩm quyền.
Tuy nhiên, khi cơ quan công an đang giải quyết đơn cầu cứu thì vụ án mạng bất ngờ xảy ra.
Vị lãnh đạo này cho hay.
Nói về clip ghi lại vụ nổ súng đang lan truyền trên mạng xã hội.
Lãnh đạo công an huyện Võ Nhai cho biết, clip do camera an ninh của gia đình ghi lại.
Và được chị gái của ông Tê đăng tải lên mạng xã hội.
Thưa quý vị, khi ở tuổi gần đất xa trời nhưng lại chứng kiến cảnh tượng đứa con gây ra án mạng.
Rồi tự sát sẽ là một nỗi đau rất lớn đối với một người mẹ.
Theo lời kể của bà Hạ, mẹ của hung thủ, khi thấy con trai ngồi ở lan can tầng 2.
Bà đã lớn tiếng gọi nhưng Hữu chỉ xua tay, ít phút sau bà chạy lên thì con đã tử vong.
Ngồi thất thần ngoài sân tại căn nhà hai tầng khang trang nằm sâu trong con ngõ nhỏ của thôn Tân Tiến.
Bà Lê Thị Hạ, mẹ của Hữu Thất Thần, kể về những khúc mắc giữa gia đình mình và gia đình ông Tới.
Bà Hà kể, anh LVT, con trai ông Tới.
Có vay tiền của Hữu. Cũng chỉ vì món nợ này mà hai gia đình đã nhiều lần xảy ra mâu thuẫn.
Việc vay mượn giữa T và thằng Hữu nhà tôi đã diễn ra cách đây khoảng 4-5 năm, bà Hạ nói.
Theo lời bà, trong quá trình vay tiền, anh Tê đã trả cho Hữu nhưng vẫn chưa hết vì hoàn cảnh khó khăn.
Khi đó vợ chồng ông tới nói chuyện với Hữu về việc sẽ đứng ra trả tiền cho con trai.
Đến ngày 22 tháng 11 năm 2021 âm lịch, Hữu có nói chuyện với Tê về việc chuẩn bị tiền để trả.
Thì vợ chồng ông Tới nói sẽ làm để trả dần.
Trong ngày hôm đó, con trai tôi ở nhà chửi đổng, thì con trai ông Tới là anh V có nói lại là.
Bố tôi có nợ gì đâu, anh tôi nợ thì tìm anh tôi mà đòi, dẫn đến việc hai bên cãi vã.
Dẫn đến mâu thuẫn xô xát, bà Hạ kể.
Sau khi hai bên cãi nhau, gia đình ông tới thông báo sự việc tới công an địa phương.
Bà Hà kể tiếp, ngày 12 tháng 1 năm 2022 âm lịch, thì Hữu tiếp tục chửi đổng và đã xảy ra mâu thuẫn.
Với vợ chồng anh V nhưng không căng thẳng như lần trước.
Tới sáng 15 tháng 2, khi bà đang đi phơi ván gỗ ở gần nhà thì nghe tiếng nổ lớn.
Sau tiếng nổ, bà nghe thấy người dân gào khóc thảm thiết.
Biết có chuyện chẳng lành, bà Hạ liền gọi con trai út chạy về nhà xem có chuyện gì xảy ra.
Lúc này bà cũng mau chóng chạy về nhà.
Khi về đến nhà, bà Hạ thấy ông Tới nằm gục ở đường bê tông cạnh nhà anh Lê Văn V.
Thấy ông tới như vậy tôi hoảng loạn, mất hết tinh thần.
Sau đó trấn tĩnh lại, tôi chạy đi tìm khắp nhà nhưng không thấy con đâu.
Khi chạy tới lan can tầng 2 thì nghe thấy tiếng tạch một cái, tôi mới phát hiện là nó ngồi ở đây.
Phát tạch đó là bắn bà Đoàn.
Thấy nó tôi mới gọi, Hữu ơi, thì nó không thưa nhưng chỉ xua tay.
Lúc đó tôi nghĩ ngay kiểu gì nó cũng tự bắn mình nên chạy đi tìm con dâu và các con trong nhà.
Khi chạy lên tầng 2, tôi thấy con đã chết gục ở lan can, bà Hạ rưng rưng nước mắt kể.
Bà Hà nói rằng trước khi Hữu nổ súng bắn vợ chồng ông Tới, nghi phạm không hề có biểu hiện gì lạ.
Giờ chỉ nghĩ vợ chồng nó cố gắng bao nhiêu năm nay mới làm được nhà cao cửa rộng mà không ở lại gây ra việc dại dột tội lỗi.
Giờ tôi chỉ thương cho hai đứa con của vợ chồng nó.
Tôi lên đây sinh sống đã hơn 40 năm, chưa để mất lòng ai trong làng xóm, mà không hiểu sao con trai lại gây ra việc tày trời như vậy.
Bà Hạ xót xa.
Bà cũng khẳng định trước khi gây án có thể con trai mình đã uống rượu.
Đưa tay gạt nước mắt, bà Hà kể vợ chồng bà có tất cả 5 người con.
Hữu là con trai cả, ngay từ năm 16 tuổi đã phải bươn chải làm thuê.
Thường ngày, Hữu là người chịu khó.
Sau nhiều năm vất vả, vợ chồng nghi phạm đã xây dựng được ngôi nhà hai tầng khang trang.
Người nhà bà Hạ cũng khẳng định không hề biết khẩu súng mà Hữu sử dụng vào sáng 15 tháng 2.
Chia sẻ với báo chí, luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp đoàn luật sư Hà Nội thông tin.
Với diễn biến sự việc cho thấy.
Hung thủ gây án là hàng xóm của nạn nhân, với hai phát súng nhằm mục đích tước đoạt tính mạng của hai nạn nhân.
Một người đã chết, một người nguy kịch, bởi vậy dưới góc độ pháp lý, đây là hành vi giết người.
Nếu hung thủ còn sống sẽ bị xử lý hình sự về tội giết người.
Theo điều 123 Bộ luật hình sự năm 2015, trường hợp hung thủ đã chết.
Cơ quan điều tra vẫn khởi tố vụ án hình sự về tội giết người để tiến hành điều tra.
Trường hợp hung thủ là người phạm tội duy nhất đã chết, không còn đồng phạm khác.
Cơ quan điều tra sẽ đình chỉ vụ án.
Tuy nhiên, khởi tố vụ án là việc bắt buộc phải làm để có căn cứ tiến hành các hoạt động điều tra.
Làm sáng tỏ vụ việc để giải quyết theo quy định của pháp luật, Dân Việt dẫn lời luật sư Cường.
Theo luật sư Cường, khởi tố vụ án là việc bắt buộc phải làm để có căn cứ tiến hành các hoạt động điều tra.
Làm sáng tỏ vụ việc để giải quyết theo quy định của pháp luật.
Về vấn đề bồi thường, luật sư Cường nói rằng trong trường hợp hung thủ gây ra cái chết cho một nạn nhân.
và một nạn nhân thương tích.
Hung thủ gây án đã tự tử thì người này không bị truy cứu trách nhiệm hình sự vì đã chết.
Nhưng trách nhiệm bồi thường thiệt hại vẫn còn.
Theo đó, gia đình nạn nhân có quyền yêu cầu những người thừa kế của hung thủ phải bồi thường thiệt hại đã gây ra cho nạn nhân.
Thiệt hại bao gồm chi phí cứu chữa, tiền công người chăm sóc nạn nhân với nạn nhân đang cấp cứu.
Tiền tổn thất về tinh thần và chi phí mai táng đối với nạn nhân đã tử vong.
Những người thừa kế của nạn nhân, hung thủ có trách nhiệm sử dụng tài sản do đối tượng gây án.
Để lại để bồi thường cho gia đình nạn nhân.
Sau khi bồi thường thiệt hại cho nạn nhân và thực hiện các nghĩa vụ tài chính khác mà còn tài sản.
Thì số tài sản dư thừa mới chia thừa kế theo quy định của luật thừa kế.
Trường hợp quá trình điều tra có căn cứ cho thấy ngoài hung thủ gây án đã chết thì còn có người khác.
Đồng phạm giúp sức, xúi giục hoặc vi phạm quy định về quản lý vũ khí thì sẽ xử lý hình sự.
Đối với những người này về các tội danh tương ứng.
Thưa quý vị, thông tin mới nhất về vụ án mạng đặc biệt nghiêm trọng.
sẽ được chúng tôi cập nhật liên tục trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Quý vị hãy bấm đăng ký và nút hình quả chuông để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.